Ngày 14 tháng 12, UBND phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã lập biên bản xử lý 3 cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Cố tình mở cửa đón khách, không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Sáng nay, trong quá trình tuần tra phòng chống dịch COVID-19, lực lượng chức năng phường Tân Phú phát hiện nhiều quán cà phê, quán ăn trên địa bàn.
Cố tình mở phục vụ khách ăn uống tại chỗ, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ba chủ quán, gồm một quán ăn sáng và hai quán cà phê, quán bán nước tại chỗ.
Về hành vi không chấp hành biện pháp phòng chống dịch, mở cửa quán ăn uống tại chỗ khi dịch vụ này hiện vẫn đang bị đề nghị ngừng hoạt động, chỉ cho bán mang về.
Ngoài ra, lực lượng còn lập biên bản một số khách về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.